Thưa quý vị, cho đến nay Việt Nam đã có 188.488 bệnh nhân khỏi bệnh, có 7 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới.
Gồm Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang.
Riêng tại Hà Nội, trong 6 giờ qua, thủ đô đã ghi nhận 32 ca mắc mới.
Như vậy là từ 18 h ngày hôm qua cho đến trưa nay ngày 27 tháng 8, thủ đô ghi nhận 38 ca mắc covid mười chín mới.
Trong số này có 2 ca phát hiện qua sàng lọc ho sốt, 9 ca là F1 của ho sốt cộng đồng và 7 ca liên quan tp hcm.
Vâng thưa quý vị, Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc do Bộ Công an chủ trì và xây dựng trong thời gian giãn cách xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại số 17 Phạm Hùng, huyện Nhà Bè, tp hcm với quy mô hơn 300 giường bệnh, dự kiến khánh thành vào ngày 29 tháng 8.
Chỉ trong vòng một tuần, mọi công tác chuẩn bị vận hành bệnh viện đều được tiến hành một cách khẩn trương.
Bệnh viện giã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 Phước Lộc được đặt tại xí nghiệp X30, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Khu vực này nằm biệt lập hoàn toàn với khu dân cư, đủ điều kiện đảm bảo giãn cách an toàn trong phòng chống dịch.
Đồng thời thuận tiện trong việc vận chuyển bệnh nhân và trang thiết bị y tế.
Trên tổng diện tích 5.393,6 m2, Bệnh viện Giã chiến Phước Lộc sẽ có quy mô khoảng 300 giường bệnh với hệ thống trang thiết bị hiện đại.
Cơ sở vật chất đạt tiêu chuẩn phòng chống dịch covid mười chín.
Với ban chỉ đạo của Bộ Công an cũng như Bộ Chỉ huy Tiền phương quyết tâm xây dựng cái bệnh viện dã chiến.
Ở xã Phước Lộc, huyện Nhà Bè để tham gia vào cái việc giúp cho cái hệ thống y tế.
Trước mắt là y tế của công an dân giảm tải, cũng như là góp phần cùng với y tế của thành phố giảm.
trên tổng diện tích năm ba trăm chín mươi ba sáu m hai bệnh viện giã chiến phức lọc sẽ có quy mô khoảng ba trăm linh giường bệnh với hệ thống trang thiết bị hiện đại
cơ sở vật chất đạt tiêu chuẩn phòng chống dịch covid mười chín
trên tổng diện tích năm ba trăm chín mươi ba sáu m hai bệnh viện giã chiến phức lọc sẽ có quy mô khoảng ba trăm linh giường bệnh với hệ thống y tế

trên tổng diện tích năm ba trăm chín mươi ba sáu m hai bệnh viện giã chiến phức lọc sẽ có quy mô khoảng ba trăm linh giường bệnh với hệ thống y tế

Để đảm bảo tiến độ thi công trong bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh siết chặt giãn cách xã hội, công tác vận chuyển nguyên vật liệu vô cùng hạn chế.
Đơn vị thi công đã huy động 200 cán bộ nhân viên và công nhân nhà thầu làm việc không ngừng nghỉ từ 8 giờ sáng đến 22 giờ đêm.
Cán bộ công nhân tham gia xây dựng bệnh viện giã chiến Phước Lộc đều được xét nghiệm COVID-19 định kỳ 2 ngày một lần.
Kiểm tra thân nhiệt trước khi vào công trường, đồng thời tuân thủ nghiêm các quy định 5K về phòng chống dịch.
Tính đến thời điểm này, đội ngũ thi công đã hoàn tất lắp đặt hệ thống chiếu sáng, ốp lát sàn nhà.
Thiết lập hệ thống làm mát trên mái. Các trang thiết bị nội thất cho bệnh viện cũng sẽ được tập kết về công trường.
Dự kiến Bệnh viện Giã chiến Phước Lộc sẽ được hoàn thiện vào ngày 29 tháng 8.
Thưa quý vị, là một trong những địa bàn gần với tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh, Lâm Đồng luôn đối diện với nguy cơ cao bị dịch xâm nhập.
Ngoài nguồn lao động tự do buôn bán giao thương thì lượng xe tải chở hàng hóa, đặc biệt là rau củ quả nông sản về Lâm Đồng là rất đông.
Do đó công tác đảm bảo phòng chống dịch bệnh từ xa.
Là yêu cầu cấp thiết đặt ra. Nằm trong tuyến đầu chống dịch, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng luôn căng mình thực hiện nhiệm vụ kép.
Đặc biệt là các chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID 19 tại cửa ngõ vào tỉnh.
Đây là hình ảnh camera an ninh ghi lại thời điểm mưa lớn kèm gió giật mạnh xảy ra vào tối ngày 3 tháng 8.
Tại chốt liên ngành phòng chống dịch số 1 trên quốc lộ 20, đoạn qua đèo Chuối, thị trấn Madaway, huyện Đạo Hoài.
Cơn mưa kéo dài liên tục hơn 2 giờ đồng hồ khiến nhiều bùn đất chảy tràn vào làn lưu thông dành cho xe tải, khiến cho công việc kiểm dịch bị gián đoạn.
Còn đây là hình ảnh các chiến sĩ cảnh sát giao thông cùng tại chốt kiểm soát dịch Đạ Sran, huyện Đam Rông.
Để chủ động phòng chống dịch, từ tháng 5 đến nay, toàn tỉnh Lâm Đồng thành lập nhiều chốt kiểm soát dịch tại tất cả các cửa ngõ vào địa bàn tỉnh.
Ngoài thực hiện nhiệm vụ tại các chốt và các địa điểm phong tỏa, 100% cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông trực tại đơn vị đều trong tư thế sẵn sàng chiến đấu và huy động lực lượng khi có yêu cầu.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông, về đảm bảo về kiểm soát dịch.
Ghi nhận tại chốt liên ngành phòng chống dịch số 1 trên quốc lộ 20.
Các chiến sĩ vẫn ân cần hướng dẫn các phương tiện thực hiện thủ tục khai báo y tế.
Khó khăn của các chiến sĩ không chỉ ở số lượng công việc lớn, thời tiết khắc nghiệt mà còn ở việc kiên nhẫn giải thích các văn bản quy định thay đổi liên tục về phòng chống dịch cho các tài xế hiểu.
Ăn vội bữa cơm trưa, Thượng úy Phạm Phú Cường, cán bộ phòng cảnh sát giao thông tăng cường về chốt số 1 lại tiếp tục công việc để người dân không phải chờ đợi.
Để đảm bảo giao thông an toàn thông suốt tại chốt, đảm bảo khoảng cách an toàn, thuận lợi cho lực lượng khác làm nhiệm vụ.
Anh và các đồng đội tại chốt số 1 phải liên tục hướng dẫn cho các tài xế đi dừng đúng chỗ.
Trong tư thế sẵn sàng, mình là F1 để có những cái tình thế chuẩn bị cho nó cấp bách.
Gia đình mình từ bên bên họ nội, bên họ ngoại thì đều là ủng hộ mình.
Dù đi chống dịch xa như thế nhưng mà ở trên kia thì con cái thì đã có ông bà ngoại.
Cố gắng lo cho mình để đi an tâm tư tưởng công tác. Cái mùa.

Với cái hàng vận chuyển thì phải là test này.
Phải test giấy rồi đủ thủ tục giấy tờ thì mới đi được.
Nói chung là tạo điều kiện cho tài xế hết mức.
Nói chung rất tốt từ cả ngày lẫn đêm.
Lâm Đồng là một trong những tỉnh cung cấp hàng hóa, thực phẩm thiết yếu cho các tỉnh phía Nam.
Lượng tài xế vận tải hàng hóa qua lại.
Chiếm phần lớn.
Việc kiểm soát chặt chẽ của các chốt kiểm dịch, cơ quan chức năng đã giúp nhanh chóng khoanh vùng.
Không để bùng phát dịch phức tạp.
Những đóng góp thầm lặng của cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông và nhiều lực lượng khác.
Tại các chốt kiểm soát dịch cũng đã góp phần hạn chế tối đa nguy cơ dịch bùng phát.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, vào sáng nay ngày 27 tháng 8.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Kim Anh, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra.
Theo kết quả điều tra vào ngày 8 tháng 8 tại khu vực phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai thai phụ Nguyễn Thị Hân và Nguyễn Thị Trúc Ly.
Đang nhận hai thùng giấy bên trong có cất dấu 31 bọc ma túy đá trọng lượng trên 350 gram.
Được ngụy trang trong hộp sữa và hai hộp khăn giấy ướt.
Tại cơ quan công an, Ly và Hân khai nhận số ma túy trên của Nguyễn Thị Kim Anh đặt mua từ tp hcm gửi về.
Rồi thuê Ly và Hân đi nhận.
Bằng thủ đoạn trên, Kim Anh còn thuê Hân đi nhận mua ma túy 4 lần, Ly nhận ma túy 3 lần.
Và được trả công từ 300 cho tới 400 ngàn đồng mỗi lần.
Ngoài ra Hân còn được Kim Anh thuê đi giao ma túy hàng ngày và trả công 200 đồng một lần.
Trước đó Hân và Lý đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định.
Khởi tố và lệnh cấm khỏi nơi cư trú để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cũng với hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, 6 đối tượng gồm 4 nam và 2 nữ.
Vừa bị phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Phúc chủ trì.
Phối hợp với công an huyện Bình Xuyên kiểm tra bắt giữ.
Bất ngờ kiểm tra hành chính quán karaoke Gió Đồng thuộc tổ dân phố Trại Cúc.
Thị trấn Bá Hiến, huyện Bình Xuyên, lực lượng chức năng phát hiện 6 thanh niên cả nam và nữ.
Không đeo khẩu trang đang hát và nhảy theo tiếng nhạc có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Bên cạnh việc củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng về hành vi tổ chức và sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan chức năng sẽ xử lý nghiêm đối với chủ cơ sở kinh doanh karaoke và các đối tượng có liên quan.
Về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19. Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an Trà Vinh đã.
bên cạnh việc củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín
bên cạnh việc củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Này nhằm xử lý nghiêm các trường hợp lợi dụng xe ưu tiên để đưa người vào thành phố không đúng quy định. Trước đó, các lực lượng chức năng đã phát hiện có hiện tượng lợi dụng thẻ luồng xanh, lợi dụng xe cứu thương, xe cứu hộ cứu nạn.
Để đưa người từ tỉnh ngoài, đặc biệt là ở những tỉnh đang có dịch, đang phải giãn cách theo chỉ thị 16 vào thành phố.
Đây là hành vi rất nguy hiểm, vi phạm nghiêm trọng đến các quy định phòng dịch.
Thường trực Thành ủy cũng đề nghị tiếp tục triển khai các biện pháp bảo đảm an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố trong đợt giãn cách xã hội và dịp lễ kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tuyệt đối không để bị động và bất ngờ trong mọi tình huống, chủ động xây dựng phương án cao hơn về bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Tổ chức diễn tập các phương án tham mưu đề xuất Bộ Công an, Bộ Quốc phòng trong việc phối hợp triển khai các phương án.
Bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp như hiện nay.
Cùng với chính quyền địa phương và các ngành chức năng, lực lượng công an Vĩnh Long đã và đang tăng cường triển khai.
Thực hiện quyết liệt nhiều biện pháp phòng chống, trong đó có việc tăng cường và bố trí lực lượng.
Vừa thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống dịch, vừa đảm bảo giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Những kết quả đạt được trong thời gian vừa qua không thể không nói đến vai trò sung kích của lực lượng công an xã trong toàn tỉnh.
Ghi nhận ngay sau đây.
Tại Vĩnh Long.
Trung Nghĩa là xã thuộc huyện Vũng Liêm, có địa bàn tiếp giáp với tỉnh Trà Vinh và tuyến quốc lộ 53 đi qua.
Nên tình hình an ninh trật tự tương đối phức tạp.
Đặc biệt trong thời điểm dịch bệnh bùng phát như hiện nay thì việc người dân từ các tỉnh thành lân cận trở về địa phương càng nhiều.
Từ đó tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh cho cộng đồng là rất cao nếu như không được kiểm soát chặt chẽ.
Trước tình hình trên, lực lượng công an xã đã chủ động tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương.
Xây dựng nhiều kế hoạch phòng chống dịch, đồng thời phân công cán bộ chiến sĩ luôn đảm bảo 100% quân số.
Tham gia ứng trực 24 trên 24 giờ. Đồng thời tham mưu huy động các lực lượng như quân sự, dân phòng, tổ tự quản.
Để phối hợp hỗ trợ lực lượng công an tại các chốt kiểm soát và tăng cường giả soát các trường hợp đi đến từ vùng dịch về địa phương.
Từ đó nắm chắc tình hình, phục vụ hiệu quả công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Trước tình hình phức tạp của dịch Covid-19, công an xã tổ chức thành lập một tổ tuần tra kiểm soát gồm 3 ca.
Tuần tra kiểm soát là 24 trên 24 giờ trên các tuyến đường của địa bàn xã Trung Nghĩa, đảm bảo giữ vững được cái vùng xanh.
Bên cạnh công tác tuần tra kiểm soát thì lực lượng công an xã phối hợp với các ấp thì thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Những cái chủ trương, cái quy định theo cái chỉ thị 16 rộng rãi trên 8 ấp trên địa bàn của xã Trung Nghĩa.
Đến thời điểm này thì cái địa bàn xã Trung Nghĩa thì cái tình hình an ninh trật tự.
Và tình hình dịch của xã Trung Nghĩa được đảm bảo.
Trên địa bàn thị trấn Trà Ôn, huyện Trà Ôn hiện có 4 chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh và một tổ tuần tra kiểm soát lưu động.
Hàng ngày, lực lượng công an luôn đảm bảo túc trực 24 trên 24 giờ tại các chốt để kiểm soát chặt chẽ các trường hợp.
Người và phương tiện đến địa phương, đồng thời tuyên truyền nhắc nhở người dân trong việc chấp hành những quy định.
Của các ngành chức năng về việc phòng chống dịch trong cộng đồng.
Từ thành phố Hồ Chí Minh do phóng viên chúng tôi vừa gửi về. Thưa quý vị, bệnh viện Dã chiến Phước Lộc do Bộ Công an chủ trì và xây dựng trong thời gian giãn cách xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại số 17 Phạm Hùng, huyện Nhà Bè, tp Hcm với quy mô hơn 300 giường bệnh, dự kiến sẽ khánh thành vào ngày 29 tháng 8.
Chỉ trong vòng một tuần, mọi công tác chuẩn bị vận hành bệnh viện đều được tiến hành một cách khẩn trương.
Bệnh viện Giã chiến hiện đã phối hợp với các chuyên gia đầu ngành về điều trị COVID-19.
Tổ chức các lớp đào tạo cho đội ngũ y bác sĩ và các chuyên viên y tế để vận hành bệnh viện giã chiến.
Các lớp giảng dạy cấp tốc đã kéo dài trong suốt thời gian qua.
Với những y bác sĩ và điều dưỡng không thuộc khoa hồi sức cấp cứu.
Việc vận hành các trang thiết bị máy móc, sử dụng các trang bị bảo hộ cùng những kinh nghiệm trong điều trị bệnh nhân nhiễm COVID-19 không phải là chuyên ngành của mình.
Nhưng trong bối cảnh cấp bách hiện tại, họ đang rất nỗ lực ngày đêm học hỏi những kiến thức mới để sẵn sàng cho việc điều trị bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Việc đào tạo bồi dưỡng cho các cán bộ y tế về Covid 19 thì là cái công việc mà thường xuyên.
Chúng tôi phải tổ chức từ rất là nhiều, từ rất lâu nay để đảm bảo là tất cả những người mà tham gia vào cái việc điều trị bệnh nhân covid.
Thì được trang bị đầy đủ.
Các kiến thức và kỹ năng để họ có thể làm tốt được công việc của mình.
Sau một thời gian thi công, bệnh viện giã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 Phước Lộc đã sắp hoàn thành.
Bệnh viện được đặt tại xí nghiệp X30, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Khu vực này nằm biệt lập hoàn toàn với khu dân cư, đủ điều kiện đảm bảo giãn cách an toàn trong phòng chống dịch.
Đồng thời thuận tiện trong việc vận chuyển bệnh nhân và trang thiết bị y tế.
Trên tổng diện tích 5.393,6 m hai, bệnh viện Giã chiến Phước Lộc.
Sẽ có quy mô khoảng 300 giường bệnh với hệ thống trang thiết bị hiện đại.
Cơ sở vật chất đạt tiêu chuẩn phòng chống dịch covid mười chín.
Trong tình hình này thì diễn biến ngày càng phức tạp và chưa biết lúc nào nó sẽ dừng lại.
Với ban chỉ đạo của Bộ Công an cũng như Bộ Chỉ huy Tiền phương quyết tâm xây dựng cái bệnh viện dã chiến.
Ở xã Phước Lộc, huyện Nhà Bè để tham gia vào cái việc giúp cho cái hệ thống y tế, trước mắt là y tế của công an dân giảm tải.
Cũng như là góp phần cùng với y tế của thành phố giảm tải trong việc điều trị cho những bệnh nhân F0.
Trong đó, khu vực hồi sức tích cực điều trị các bệnh nhân covid mười chín.
Nặng sẽ có quy mô 100 giường bệnh, được trang bị đầy đủ máy móc thiết bị hiện đại.
Để có thể thực hiện cấp cứu hồi sức ở mức độ cao nhất.
Khu vực dành cho bệnh nhân chờ hồi sức và bệnh nhân nhẹ sẽ có quy mô khoảng 200 giường.
Được hỗ trợ xây dựng hạ tầng cơ sở và cung cấp giường bệnh.
Các trang thiết bị y tế phục vụ công tác điều trị tại phân khu này sẽ do bệnh viện đảm nhận.
Theo thiết kế, bệnh viện giã chiến Phước Lộc sẽ được chia thành 3 phân khu: xanh, vàng và đỏ.
Khu xanh là khu vực các bác sĩ tham gia hội trần, xét nghiệm, kho để vật dụng y tế.
Khu vàng, vùng đệm giữa khu xanh và khu đỏ, sẽ là nơi nhân viên y tế sát khuẩn trước khi di chuyển từ khu đỏ vào khu xanh.
Khu đỏ dành cho việc điều trị các bệnh nhân nặng và có khu vực riêng để xử lý chất thải y tế. Thực tế của bệnh viện thì đang xây dựng rất là khẩn trương. Một
Công ty của Sun Group vào tài trợ cho Bộ Công an để xây dựng bệnh viện dã chiến ở trong thành phố Hồ Chí Minh này thì mọi người thực sự là một cái guồng lao động mà tôi thấy là miệt mài.
Mà rất là cố gắng khẩn trương để đi vào hoạt động trong ngày 29 này như theo chương trình của lãnh đạo bộ đề ra.
Thực sự là còn những cái rất nhiều bề bộn mà chắc là đến ngày 29 này sẽ cố gắng là hoàn thành để đi vào hoạt động.
Để đón những cái.

Đảm bảo tiến độ thi công trong bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh.
Siết chặt giãn cách xã hội, công tác vận chuyển nguyên vật liệu vô cùng hạn chế.
Đơn vị thi công đã huy động 200 cán bộ nhân viên và công nhân nhà thầu.
Làm việc không ngừng nghỉ từ 8 giờ sáng đến 22 giờ đêm.
Cán bộ công nhân tham gia xây dựng bệnh viện giã chiến Phước Lộc.
Đều được xét nghiệm covid mười chín định kỳ 2 ngày một lần.
Kiểm tra thân nhiệt trước khi vào công trường.
Đồng thời tuân thủ nghiêm các quy định 5K về phòng chống dịch.
Mấy trăm công nhân tại đây cùng với nhiều thiết bị máy móc.
Để thực hiện dự án đảm bảo tiến độ cũng như chất lượng của công trình.
Cùng với cái chúng tôi tổ chức cho công nhân 3 tại chỗ.
Hàng ngày test Covid với tất cả những cái giải pháp đấy.
Tôi tin chắc rằng sẽ bàn giao dự án cho hoàn thành tiến độ cho Bộ Công an.
Tính đến thời điểm này, đội ngũ thi công đã hoàn tất lắp đặt hệ thống chiếu sáng.
Ốp lát sàn nhà, thiết lập hệ thống làm mát trên mái.
Các trang thiết bị nội thất cho bệnh viện cũng sẽ được tập kết về công trường.
Dự kiến Bệnh viện Giã chiến Phước Lộc sẽ được hoàn thiện vào ngày 29 tháng 8.
Thưa quý vị, ngày 26 tháng 8, Bộ Y tế ban hành hướng dẫn tạm thời danh mục.
Thuốc điều trị ngoại trú cho người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Theo hướng dẫn, danh mục này gồm 7 nhóm thuốc, đó là hạ sốt, giảm đau.
Cân bằng điện giải, hỗ trợ nâng cao sức khỏe, tăng sức đề kháng.
Sát khuẩn hầu họng, kháng virus, chống viêm corticosteroid và thuốc chống đông máu.
Cụ thể, hướng dẫn danh mục thuốc điều trị ngoại trú cho người nhiễm COVID-19 tại nhà gồm.
Thuốc hạ sốt giảm đau paracetamol cho trẻ em sử dụng gói bột hoặc cốm pha hỗn dịch uống.
Hàm lượng 80 mg, 100 mg, 150 mg hoặc 250 mg cho người lớn.
Sử dụng viên nén 250 mg hoặc 500 mg.
Thuốc cân bằng điện giải dung dịch Orezon, gói bù nước, chất điện giải khác.
Thuốc hỗ trợ nâng cao sức khỏe, tăng sức đề kháng.
Vitamin tổng hợp có một trong các thành phần vitamin B1, B6 và B12, vitamin C.
Có thể bao gồm kẽm và vitamin D.
Thuốc sát khuẩn hầu họng, natri clorid dung dịch 0,9%, thuốc sát khuẩn hầu họng khác.
Thuốc kháng virus sử dụng theo đề cương nghiên cứu lâm sàng.
Được Bộ Y tế phê duyệt hoặc theo thông tin tờ hướng dẫn sử dụng thuốc.
Sau khi thuốc được cấp giấy phép lưu hành sản phẩm tại Việt Nam.
Thuốc chống viêm corticosteroids đường uống.
Lựa chọn một trong những thuốc sau.
Methylprednisolone 16 mg viên nén.
Prednisone 5 mg viên nén.
Thuốc chống đông máu đường uống.
Lựa chọn một trong hai thuốc sau.
Hiện nay thuốc kháng virus chưa được Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Trong tình huống khẩn cấp hoặc cấp phép lưu hành chính thức.